Trong hội nghị về công tác phòng chống bệnh truyền nhiễm mới đây nhất, Sở Y tế các tỉnh thành phố đã có kiến nghị với Bộ Y tế xin cấp phép vaccine tay chân miệng sau khi hoàn thành giai đoạn 3 thử nghiệm.
Theo đánh giá của các chuyên gia y tế và Hội đồng Đạo đức, hiệu quả của vaccine tay chân miệng là khá cao. Nếu được cấp phép, đây sẽ là vaccine tay chân miệng đầu tiên ở Việt Nam.
Vaccine phòng bệnh tay chân miệng đã hoàn thành quá trình thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 tại Việt Nam.
Và Hội đồng Đạo đức ghi nhận vaccine giúp bảo vệ trẻ chống lại bệnh tay chân miệng do chủng EV71, tức là chủng có độc lực cao nhất ở bất kỳ độ nặng nào, hiệu quả đạt đến 96.
Chưa ghi nhận gây sốc phản vệ sau tiêm. Có khoảng 30% phản ứng bất lợi hay gặp sau tiêm như sưng, đau, đỏ vết tiêm, tương tự như các vaccine khác.
Qua giai đoạn 1 là nó an toàn với người.
Tiếp theo qua giai đoạn 2 là nó chứng minh là nó có thể tạo kháng thể giúp bảo vệ được cái virus tay chân miệng.
Và kết quả của giai đoạn 2 đã cho thấy là vaccine này tạo được cái ngưỡng kháng thể giúp trẻ bảo vệ được bệnh.
Thì có được kháng thể đó rồi thì mới qua giai đoạn 3.
Thì giai đoạn 3 là để chứng minh được là cái kháng thể đó.
Thực sự là ngừa được bệnh ở trên những đứa trẻ mà tham gia nghiên cứu.
Từ đầu năm 2024 đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 10.000 ca mắc bệnh tay chân miệng, tăng 2,3 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Bộ Y tế dự báo, căn bệnh truyền nhiễm này sẽ còn gia tăng trong thời gian tới.
Nhiều địa phương đề xuất Bộ Y tế sớm cấp phép lưu hành vaccine phòng bệnh tay chân miệng.
Liên quan tới vấn đề phòng chống dịch nói chung thì cũng xin kiến nghị Bộ Y tế sớm có hướng dẫn về việc tiêm phòng.
Vaccine cho thai phụ, vaccine bạch hầu, uốn ván và ho gà.
Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xin kiến nghị Bộ Y tế xem xét đưa cái vaccine tay chân miệng vào.
Trước đây đã có thử nghiệm tại Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh và cũng chứng tỏ có hiệu quả.
Với các bệnh truyền nhiễm, vaccine luôn là biện pháp bảo vệ hiệu quả và căn cơ nhất.
Do vậy, việc sớm có vaccine phòng bệnh tay chân miệng sẽ có ý nghĩa rất lớn giúp kiểm soát bệnh và giảm gánh nặng bệnh tật do tay chân miệng gây ra.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra chương trình Ngày hội tiêu dùng.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp tăng cường kết nối giao thương, quảng bá thương hiệu, hợp tác kinh doanh và mở rộng thị trường nội địa.
Ngày hội tiêu dùng là chương trình kết nối giao thương giữa doanh nghiệp, nhà sản xuất và người tiêu dùng được tổ chức thường niên.
Năm nay, Ngày hội tiêu dùng diễn ra vào ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Tập trung trưng bày và giới thiệu các nhóm hàng tiêu dùng.
Hàng Việt Nam chất lượng cao, nông sản, thực phẩm và đặc sản vùng miền.
Ngày hội tiêu dùng góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm mua sắm hiện đại, hấp dẫn.
Đồng thời, tăng cường kết nối doanh nghiệp với người tiêu dùng, đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, góp phần khôi phục và phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mang đến cho người tiêu dùng nhiều sản phẩm có chất lượng tốt, giá cả ưu đãi, tiết kiệm trong chi tiêu với hạn mức khuyến mãi từ 30% đến 70%.
Ngày hôm nay 14 tháng 4, tức mùng 6 tháng 3 âm lịch, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và đền Mẫu Âu Cơ thuộc khu di tích lịch sử đền Hùng, thành phố Việt Trì.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ đã thay mặt đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài tổ chức lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và dâng hương tưởng niệm Tổ mẫu Âu Cơ.
Trong không khí thành kính trang nghiêm, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và Tổ mẫu Âu Cơ, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
Đã dâng hương hoa lễ vật bày tỏ lòng biết ơn, tưởng nhớ công lao Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và Tổ mẫu Âu Cơ đã khởi dựng cơ đồ và đặt nền móng cho dân tộc Việt Nam.
Cầu mong Đức Quốc Tổ phù hộ cho xã Tắc thịnh vượng, quốc thái dân an, bách gia trăm họ, hạnh phúc trường tồn, mưa thuận gió hòa.
Con cháu Lạc Hồng nguyện tiếp nối truyền thống tiên rồng, không ngừng rèn luyện, cùng nhau đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Phấn đấu hết mình vì sự nghiệp xây dựng và giữ nước của cha ông, góp phần tâm trí, tâm sức trí tuệ để xây dựng đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, thịnh vượng và phát triển.
Cũng trong ngày hôm nay, rất đông người dân du khách thập phương đã về khu di tích lịch sử Đền Hùng dâng hương nhân dịp Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2024.
Trước tình hình này, để phòng ngừa ùn tắc tai nạn giao thông, đồng thời hỗ trợ giúp đỡ.
Người dân di chuyển lên khu vực các đền chùa được thuận lợi, lực lượng chức năng đã triển khai công tác hướng dẫn phân luồng giao thông, không để xảy ra ùn tắc.
Bên cạnh đó, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương đã chỉ đạo ngành y tế bố trí thêm đội ngũ y bác sĩ thường trực tại các đền trong khu di tích.
Sẵn sàng sơ cấp cứu các trường hợp người dân có sức khỏe yếu, không may bị ngất hoặc bị các tai nạn chấn thương khác.
Ngày hôm nay tại cảng tàu khách quốc tế Hạ Long, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức hội thảo quảng bá xúc tiến du lịch năm 2024, lễ ký kết thỏa thuận hợp tác về xúc tiến quảng bá du lịch giữa thành phố Hạ Long.
Và đại diện các tập đoàn đơn vị truyền thông, Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Ninh.
Năm 2024 là năm đánh dấu rất nhiều sự kiện lớn, đặc biệt là sự kiện kỷ niệm 30 năm ngày tổ chức UNESCO công nhận Vịnh Hạ Long là di sản thiên nhiên thế giới.
Thành phố Hạ Long cũng đặt ra mục tiêu năm 2024 sẽ đón 10 triệu lượt khách.
Tại hội thảo quảng bá xúc tiến du lịch năm hai nghìn hai mươi.
Các đại biểu tham dự cùng nhau thảo luận, trao đổi và đưa ra nhiều giải pháp nhằm giới thiệu quảng bá về tiềm năng, lợi thế phát triển du lịch.
Các khu điểm du lịch và các sản phẩm du lịch nổi trội đặc trưng của thành phố Hạ Long.
Đồng thời thảo luận, trao đổi thông tin, chia sẻ về những sự kiện lớn trên địa bàn.
Đánh giá và đưa ra giải pháp ý tưởng phát triển các sản phẩm du lịch mang tính nổi trội đặc trưng.
Các giải pháp thực hiện truyền thông, thu hút xúc tiến điểm.